Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an vừa phá chuyên án các đối tượng sử dụng sàn giao dịch ngoại hối để chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng.
Vào tháng 6 năm ngoái, Nguyễn Thế Dương đã nhờ Nguyễn Văn Quyền thiết lập sàn giao dịch ngoại hối hitoption.net.
Dương thành lập công ty có văn phòng tại thành phố Hà Nội và thuê gần 100 nhân viên gọi điện hoặc thông qua mạng xã hội để quảng cáo, tư vấn môi giới người đầu tư tham gia vào sàn này.
Khi có khách hàng nạp tiền đầu tư thì nhóm môi giới sẽ được hưởng hoa hồng từ 1 đến 6% từ việc giao dịch của khách hàng.
Điều đáng nói là việc giao dịch của khách hàng sẽ được robot điều khiển thắng thua theo ý muốn chủ quan của Dương.
Cách thức để Dương chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư đó là sau một thời gian giao dịch, người đầu tư yêu cầu được rút tiền thì Dương không cho rút và điều chỉnh robot để các tài khoản trong nhóm này liên tục bị lỗ.
Qua thu thập tài liệu của sàn hitoption.net, xác định 969 người tham gia, tổng số dư hiện tại của người đầu tư tại thời điểm kiểm tra.
Là hơn 629.000 đô la Mỹ. Mở rộng chuyên án, lực lượng công an phát hiện nhóm đối tượng này còn quản trị hàng chục sàn giao dịch ngoại hối, tiền ảo.
Các website có dấu hiệu tổ chức kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Qua trích xuất sơ bộ 16 sàn giao dịch điện tử khác do các đối tượng quản trị, xác định có khoảng 115.726 tài khoản trên sàn.
Tổng số dư hiện tại của các sàn là hơn 7.505 tỷ đồng, tổng số tiền đã rút ra là 611 tỷ đồng.